Cục Hải quan Thành phố Hồ Chí Minh đã chủ trì phối hợp với Công an Thành phố Hồ Chí Minh tiến hành kiểm tra 3 bưu kiện nhập khẩu từ châu Âu và phát hiện gần 8 kg ma túy tổng hợp.
Trước đó, khi kiểm tra hai bưu kiện được gửi từ Bồ Đào Nha và một bưu kiện nhập khẩu từ Đức về thành phố Hồ Chí Minh.
Thông qua dịch vụ bưu chính quốc tế, lực lượng chức năng đã phát hiện thu giữ gần 8 kg ma túy tổng hợp dạng viên nén.
Ma túy được che giấu rất tinh vi, ép trong vách thùng cắt tông bao bì, ngụy trang trong thú nhồi bông.
Trong ruột của máy hát đĩa, trong các túi vải treo giày dép.
Các đối tượng sử dụng thủ đoạn gửi hàng ghi tên người nhận và địa chỉ không có thật trên vận đơn và bưu kiện.
Hiện vụ việc đang được cơ quan chức năng mở rộng điều tra.